Theo Sở Công Thương Thành phố Hồ Chí Minh, dự kiến dịp Tết Nguyên đán năm 2019, thị trường hàng hóa thành phố sẽ tiêu thụ khoảng từ 600.000 đến 700.000 chậu mai, 250.000 đến 300.000 chậu bonsai, 135 triệu cành các loại hoa khác nhau.
Trong đó, 4 chợ chuyên kinh doanh hoa lớn như chợ Hồ Thị Kỷ, chợ Đầm Sen và hai chợ đầu mối Bình Điền, Thủ Đức sẽ cung ứng khoảng 80% thị phần hoa cắt cành.
Để cân đối cung cầu, Sở Công Thương Thành phố Hồ Chí Minh đã phối hợp với Sở Công Thương Đồng Tháp, Lâm Đồng tổ chức các hoạt động kết nối, tiếp xúc giữa thương nhân các chợ hoa và người nuôi trồng tại Lâm Đồng, Đồng Tháp để thông tin về nhu cầu thị trường thành phố và khả năng cung ứng của các địa phương.
trong đó bốn chợ chuyên kinh doanh hoa lớn như chợ hồi thị kỳ chợ đầm xen và hai chợ đầu mối bình điền thủ đức sẽ cung ứng khoảng tám mươi thị phần hoa và người nuôi trồng tại lâm đồng đồng tháp để thông tin về nhu cầu thị trường thành phố và khả năng cung ứng của các địa phương
trong đó bốn chợ chuyên kinh doanh hoa lớn như chợ đầm xen và hai chợ đầu mối bình điền thủ đức sẽ cung ứng khoảng tám mươi thị phần hoa và người nuôi trồng tại lâm đồng đồng tháp để thông tin về nhu cầu thị trường thành phố và khả năng cung ứng của các địa phương